Thưa quý vị, theo thống kê trong 13 ngày tính đến ngày 5 tháng 9.
Công an thành phố đã lập biên bản xử lý 3.447 trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc giãn cách xã hội.
Theo số liệu thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Vào tối ngày 5 tháng 9, lực lượng đã kiểm tra hơn 857.300 lượt phương tiện.
Lập biên bản xử lý 3.447 trường hợp, tạm giữ 612 phương tiện vi phạm chỉ thị 16.
Trong lúc thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Ba ngày qua, công an thành phố đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt trạm kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Cấp gần 1.400 tài khoản thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt trạm bằng phần mềm quản lý di biến động.
Sắp tới, Công an tp hcm sẽ đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ công tác kiểm soát phương tiện.
Và người lưu thông trên đường gắn với thực hiện các biện pháp nghiệp vụ phòng chống tội phạm.